Cũng là tình trạng ngập nước nhưng diễn ra ở tỉnh Đồng Nai. Những ngày qua do thủy điện thượng nguồn xả lũ.
Đã nhấn chìm hàng nghìn hecta lúa của người dân ở cánh đồng Phú Điền ở huyện Tân Phú.
Mưa lớn và thủy điện Hàm Thuận Đa Mi xả lũ nên 10 ngày nay cánh đồng ven sông La Ngà thành một rốn nước mênh mông.
Đây vốn là cánh đồng rộng hàng nghìn hecta trải dài qua các xã Phú Điền, Phú Thanh, Phú Bình, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Được người dân canh tác lúa hoa màu và nuôi trồng thủy sản.
Thế nhưng tất cả đã hoàn toàn bị nhấn chìm dưới nước. Thiệt hại của bà con tôi chắc hoàn toàn cho mất trắng, bị nó ngập lâu quá. Trong thời gian hôm nay là tôi đứng đây.
Nước lũ dâng cao cũng chia cắt hàng chục hộ dân sống trong khu vực nội đồng.
Để ra đường phía bên ngoài cánh đồng thì cách duy nhất là sử dụng xuồng.
Nước ngập ngoài thiệt hại sản xuất cũng khiến mọi sinh hoạt xáo trộn và khó khăn.
Trực tiếp xuống nắm tình hình động viên người dân.
Bí thư huyện ủy Tân Phú Nguyễn Trung Thành cho biết.
Sẽ sớm có giải pháp để hỗ trợ bà con bị thiệt hại.
Khảo sát để nắm lại cái tình hình của bà con.
Sau cái đợt mà mưa là lụt như thế này.
Cái mức độ thiệt hại của bà con như thế nào.
Sau đó thì coi như là sẽ chỉ đạo cho xã.
Rà soát thống kê lại là cái số diện tích.
Cái số 1 để coi như là.

Dân vận động của huyện.
Tính toán cái phương án.
Cũng đặt được đó.
Cái chính sách hỗ trợ.

tính toán cái chính sách của khu vực này
Dịch Covid-19 đã khiến người dân bị ảnh hưởng nặng nề.
Nên khi dịch bệnh dần được kiểm soát.
Nông dân tranh thủ xuống giống cho kịp vụ mùa.
nhưng lũ lục đã một lần nữa nhấn chìm hy vọng của người nông dân